Những quy định mới của luật cư trú 2020 đã và đang được người dân ủng hộ bởi các quy định của luật đều gắn chặt với cuộc sống của từng gia đình.
Đơn cử như việc thay vì phải đến công an các quận, thành phố thì ngay tại công an xã phường, thị trấn, người dân đã có thể dễ dàng làm các thủ tục đăng ký thường trú hay nhập và tách khẩu.
Hay thời gian giải quyết tiếp nhận thủ tục cư trú đã giảm 1/2 ngày so với trước đây.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong giải quyết các thủ tục liên quan đến cư trú, góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại Hải Dương.
Tại trụ sở công an xã Tuấn Việt, cán bộ tiếp dân giải quyết thủ tục cư trú của người dân bận rộn hơn so với trước đây.
Thế nhưng công việc cũng dễ dàng hơn rất nhiều bởi tất cả thông tin, hồ sơ giải quyết của công dân sẽ được xử lý.
Thông qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở quản lý về cư trú.
Do Bộ Công an quản lý.
Điều này đã được đông đảo người dân như bà Sinh đánh giá cao bởi thời gian thủ tục tiếp nhận hồ sơ đã được rút ngắn. Là người dân chúng tôi cảm thấy rất phấn khởi lên được các đồng chí công an tiếp đón niềm nở này, hướng dẫn hồ sơ là nhanh gọn dễ hiểu này, làm thủ tục nhanh nhanh được lấy, chúng tôi phấn khởi nhất.
Trước kia thủ tục dày dàng, đến bây giờ chúng tôi cảm thấy phấn khởi. Từ trước là từ ngày mà sáp nhập xã đến bây giờ, các đồng chí công an làm rất tốt, mà cảm thấy chúng tôi rất tin tưởng cái bộ phận các đồng chí công an làm việc.
Luật cư trú năm 2020 có nhiều điểm mới.
Vì vậy, để người dân tiếp cận nhanh chóng với các quy định này.
Tại tất cả các trụ sở công an xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đều niêm yết công khai các thủ tục liên quan đến giải quyết cư trú theo luật mới.
Đồng thời, lồng ghép nhiều phương thức tuyên truyền những điểm mới của luật đến mỗi người dân.
Nhằm khắc phục những vướng mắc khi thực thi luật trong thực tiễn.
Đối với luật cư trú năm 2021 thì là chúng tôi.
Tập trung vào những điểm ưu việt, giảm thiểu thủ tục hành chính trong luật cư trú năm 2021.
Ví dụ như là thực hiện dịch vụ công.
Hàng ngày chúng tôi đều chỉ đạo cán bộ chiến sĩ là kiểm tra cái yêu cầu của công dân.
Trên hệ thống dịch vụ công và trả lời kết quả cho công dân, đảm bảo công dân không phải đi lại.
Và cái thứ hai là liên quan đến việc thực hiện cái việc truyền khẩu.
Nay là không phải xin cái giấy chuyển đi của nơi cư trú cũ. Những cái nội dung.
Ví dụ chúng tôi tập trung vào những nội dung ưu việt của luật cư trú năm.
2020 để áp dụng và triển khai trên địa bàn.
Làm cho nhân dân hiểu và ủng hộ.
Hiện các thủ tục liên quan đến đăng ký thường trú tạm trú do lực lượng công an cấp cơ sở triển khai.
Cùng với đó, thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải luôn được bổ sung, cập nhật, chỉnh sửa sát với tình hình thực tế dân cư tại địa bàn.
Điều này cũng đặt ra những yêu cầu đối với công tác quản lý cư trú đối với lực lượng này.
Cư dân sinh sống trên địa bàn thì.
Sẽ có cái sự biến động liên tục, thay đổi hàng ngày hàng giờ.
Thế là công tác nắm tình hình, nắm địa bàn của chúng tôi gặp khá nhiều khó khăn.
Khi mà có những cư dân thì không cư trú trên địa bàn.
Hoặc là đã thay đổi về cái cư trú.
Và cái khó khăn thứ hai là nhiều khi là người dân thì cũng còn thờ ơ.
Nên là công an phường cũng phải làm công tác tuyên truyền vận động rất nhân dân để nhân dân hiểu.
Và phối hợp với các lực lượng công an phường thực hiện cái đề án này.
Từ ngày 1 tháng 7, với những thay đổi lớn về đăng ký thường trú tạm trú trong luật cư trú 2022.
Người dân sẽ được thụ hưởng nhiều tiện ích.
Cùng với công tác tổ chức triển khai của lực lượng công an thì mỗi người dân cũng cần nên chủ động tìm hiểu những quy định mới của luật.
Qua đó tận dụng tối đa những tính năng ưu việt của công nghệ thông tin hiện đại.
Tiết kiệm thời gian khi giải quyết các thủ tục liên quan đến cư trú.